Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm tiếp tục phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Thủ Đức House với phần xét hỏi các bị cáo.
Phiên tòa được mở do có 43 trong tổng số 67 bị cáo kháng cáo đề nghị tòa xem xét lại bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp hcm.
Ngoài ra vụ án còn có kháng cáo của người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan gồm Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại quốc tế Hoàng Nam Anh.
Trong ngày làm việc đầu tiên, nhiều bị cáo kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Một số bị cáo với vai trò thứ yếu trong vụ án được cấp sơ thẩm tuyên mức án thấp nên có mong muốn được tòa phạt tiền thay vì phạt tù.
Các bị cáo đưa ra nhiều tình tiết mới như tích cực hợp tác với cơ quan điều tra, thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, gia đình khó khăn, lao động chính trong gia đình.